Đỗ Sơn Tùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai.
Cùng các đồng phạm đã lập nhiều dự án ma, lừa đảo hơn 430 bị hại, chiếm đoạt số tiền gần 123 tỷ đồng.
Bị cáo và đồng phạm vừa bị đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, năm 2018, công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai mua hai thửa đất trồng cây lâu năm.
Với diện tích hơn 156.000 m2 tại xã Bầu Hàm và xã Sông Thao thuộc huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Mặc dù các thửa đất này chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép thành lập dự án khu dân cư.
Nhưng Tùng đã thuê một đơn vị vẽ bản đồ phân lô thửa đất thành khu dân cư, phân ra hàng trăm lô đất.
Sau đó, bị cáo chỉ đạo nhân viên cấp dưới thực hiện giao bán.
Với sự giúp sức của năm đồng phạm, các đối tượng đã bán được gần 600 lô đất tại các dự án ma.
Chiếm đoạt của hơn 430 bị hại số tiền gần một.
công an tỉnh lâm đồng
Ba tỷ đồng.
Công an tỉnh Lâm Đồng sáng nay cho biết đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ hai nhóm thanh niên đánh nhau làm một người tử vong.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay, tại khu vực đường Nguyễn Văn Cừ, đoạn giáp suối Cam Ly, phường 4 thành phố Đà Lạt.
Người dân chứng kiến hai nhóm thanh niên khoảng hơn 20 người rượt đuổi nhau bằng xe máy, mang theo hung khí lao vào đánh nhau.
Vụ hỗn chiến chỉ diễn ra trong ít phút, sau khi có thanh niên bị đâm gục tại hiện trường, các thanh niên tham gia liền bỏ chạy.
Nhận tin báo, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng cùng công an thành phố Đà Lạt đã tổ chức khám nghiệm hiện trường vụ án.
Khẩn trương xác minh điều tra, làm rõ các đối tượng liên quan.
Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Phạm Thanh Bình, chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 18 tháng 1, Nguyễn Văn Linh.
Phạm Thanh Bình và một số người khác ngồi nhậu cùng nhau.
Tại đây, Linh kể với cả nhóm về việc bị Ngô Văn Phúc và Nguyễn Nhật Hào đánh trước đó.
Lúc này Phúc, Hào và Võ Văn Thanh cũng đang tổ chức nhậu ở gần đó.
Sau đó hai nhóm tìm gặp và xông vào đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, Bình nhặt vỏ chai bia bị vỡ đâm vào Võ Văn Thanh.
khiến nạn nhân phải đi cấp cứu ở bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 42.
Công an tp Hồ Chí Minh hôm nay cho biết phối hợp cùng công an địa phương.
Vừa bắt giữ thành công băng nhóm gồm 5 đối tượng cho vay lãi nặng với lãi suất từ 240 đến 695% một năm.
Đối tượng trên đều trú tại thành phố Hà Nội.
Theo điều tra ban đầu, đây là nhóm cho vay lãi nặng với lãi suất từ 240 cho đến 695% một năm.
Với thủ đoạn là phát tờ rơi, dán quảng cáo ở cột điện để tiếp cận khách hàng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hơn 170 kg tờ rơi.
Kg các visit quảng cáo trái phép.
Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục truy xét nhóm các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Từ thông tin các tờ quảng cáo để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm đánh bạc ngay ở trung tâm thành phố liên quan đến 11 đối tượng.
Vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang triệt phá.
Trong lúc các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống thuộc tổ 4, khóm Tây Khánh 2, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
An thành phố Long Xuyên phối hợp cùng công an phường Mỹ Hòa bất ngờ ập vào bắt quả tang.
Bắt giữ 11 đối tượng, thu giữ tại hiện trường một con gà đá, 5 cặp cựa.
Cuộn băng keo đã qua sử dụng, 12 điện thoại di động, 3 xe mô tô và gần 30 triệu đồng.
Tin an ninh trật tự, qua nguồn tin báo của người bị hại vào lúc 15 h 30 phút chiều ngày hôm qua mùng 5.
Tháng 5, các đội nghiệp vụ công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp phối hợp với công an phường Mỹ Phú.
Bắt quả tang Nguyễn Lê Thành Duy, tên thường gọi là Nhí, chú thành phố Cao Lãnh, có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Qua quá trình điều tra ban đầu được biết, từ năm 2022 đến năm 2023, đối tượng Duy có quan hệ tình cảm.
Với một chị gái ở huyện Cao Lãnh, dù cả hai đã có gia đình riêng. Trong những lần hẹn hò tâm sự.
Duy sử dụng điện thoại quay lại những cảnh ân ái với người tình. Trong thời gian từ tháng 3 cho đến.
Tháng 5 năm nay, Duy nhiều lần dùng clip nóng đe dọa và tống tiền nạn nhân. Vì sợ clip.
Bị phát tán, chồng nạn nhân đã đưa cho Duy tổng cộng hai lần số tiền 6 triệu đồng. Tuy nhiên.
Đến ngày 4 tháng 5, đối tượng tiếp tục hành vi tống tiền và đã bị công an thành phố Cao Lãnh bắt quả.
Tang khi đang nhận số tiền 7 triệu đồng. Công an thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm nay cho biết đơn vị.
Phối hợp cùng công an địa phương vừa bắt giữ thành công băng nhóm gồm 5 đối tượng cho vay lãi nặng.
Với lãi suất từ 240 đến 695% một năm. Năm đối tượng.

Đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hơn 170 kg tờ rơi, 35 kg các visit quảng cáo trái phép. Hiện công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục truy xét nhóm các đối tượng hoạt động tín dụng đen từ thông tin các tờ quảng cáo để xử lý nghiêm.
mổ hôi ướt đẫm lưng áo
gương mặt đen sạm vì nắng cháy

Vân tay đấy, sinh trắc đấy có lấy được không? Nếu không lấy được mình phải để khuyết.
Cư trú của đồng bào thì cư trú rất rải rác, địa hình thì đồi núi đi lại rất khó khăn.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với đội quản lý chính tổ chức sắp xếp phương tiện để đưa bà con đi đến các cái điểm làm căn cước công dân tại địa bàn.
Tạo điều kiện tốt nhất để tránh bà con phải đi lại.
Còn đây là gia đình ông Quảng Văn Song tại bản Hôm, xã Triềng Cọ.
Thành phố Sơn La.
Ông Song sinh năm 1934, đã bị liệt từ nhiều năm nay.
Việc cần có căn cước công dân để được hưởng các chính sách xã hội là mong muốn của cá nhân ông và gia đình.
Những trường hợp như ông Song đều được lực lượng công an đến tận nhà, tận tình hỗ trợ làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Công an thành phố đến nhà làm căn cước công dân cho chồng tôi bị liệt không đi lại được.
Gia đình cảm thấy rất vui, phấn khởi.
Trên địa bàn thành phố Sơn La có khoảng 800 người già yếu tàn tật, người có công không đi lại được.
Việc triển khai cấp căn cước công dân gắn chip điện tử tới tận nhà cho người già yếu, người bệnh và người khuyết tật là một trong nhiều phần việc cụ thể, thiết thực, thể hiện tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Với đặc thù là một tỉnh miền núi, biên giới.

Những khó khăn trong công tác tuyên truyền vì một bộ phận không nhỏ người dân còn chưa thạo tiếng phổ thông.
Bên cạnh đó, việc tiếp cận công nghệ thông tin của người dân còn rất nhiều hạn chế.
Lực lượng công an tại Sơn La cũng đang gặp phải những khó khăn khác trong công tác thực hiện đề án 06 do nhiều vấn đề lịch sử để lại.